Cũng đảm bảo răn đe chung cho xã hội, hội đồng xét xử tuyên phạt 1 năm tù giam đối với bị cáo Hiệp. Cũng trong ngày 24 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Kim An, sinh năm 1995, quê tại tỉnh Bình Thuận về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Được biết, sau khi bị tuyên tử hình, An bị biệt giam nhưng sau đó bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Và 3 ngày sau khi bỏ trốn, An bị bắt giữ và được xác định dương tính với SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày.
Trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên nhấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube của chúng tôi.
Để cập nhật những thông tin mới nhất.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.